Rạng sáng ngày 29 tháng 6, các trinh sát của Phòng Cảnh sát Kinh tế phối hợp với Phòng Cảnh sát Cơ động, Công an tỉnh Gia Lai.
Đã phát hiện hai xe ô tô chở gỗ có dấu hiệu khả nghi đi vào xưởng gỗ của doanh nghiệp tư nhân Hùng Ni ở thị trấn Chư Sê.
Kiểm tra nhà kho của doanh nghiệp, lực lượng công an tiếp tục phát hiện hàng trăm lóng gỗ thuộc nhiều chủng loại được tập kết tại đây.
Ngoài ra còn có một xe container và một xe tải chất đầy gỗ nhưng chưa kịp vận chuyển đi.
Chủ doanh nghiệp không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số gỗ này.
Lực lượng công an đã phối hợp với hạt kiểm lâm huyện Chư Sê kiểm đếm khối lượng tại nhà kho của doanh nghiệp Hùng Ni và điều tra về vụ việc.